Thưa quý vị, còn tại An Giang, một vụ vận chuyển 30.000 viên thuốc tân dược xuất xứ nước ngoài.
Nghi vấn thuốc nhập lậu vừa bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Trước đó khoảng 14 h 30 phút ngày 24 tháng 7, trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên địa bàn thành phố Châu Đốc.
Khi đến tỉnh lộ 995A, khóm Vĩnh Chánh, phường Châu Phú A, tổ công tác phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy và ném một thùng giấy xuống đường nhằm ngăn cản sự truy đuổi của tổ công tác.
Tiến hành kiểm tra thùng giấy trên, tổ công tác phát hiện bên trong có chứa 3.000 vỉ thuốc tân dược xuất xứ nước ngoài.
Nghi vấn là thuốc nhập lậu, trị giá hàng hóa khoảng 135 triệu đồng.
Tổ công tác tiến hành bàn giao vụ việc cho công an thành phố Châu Đốc lập biên bản tạm giữ số thuốc tân dược trên.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ, xử lý theo đúng quy định.